Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an các huyện Than Uyên, Tân Uyên tham gia bắt, khám xét nơi ở của đối tượng Hà Văn Giót, trú tại đội 11, xã Phúc Than, huyện Than Uyên để điều tra về hành vi bắt giữ, giam người trái pháp luật.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Lai Châu.
Hà Văn Giót, nguyên là cán bộ lãnh đạo xã Pha Mu, huyện Than Uyên, được nghỉ chế độ hưu trí từ năm 2000.
Những tưởng khi về hưu, Giót sẽ là người có uy tín, là cầu nối tuyên truyền chính sách pháp luật đến nhân dân.
Thế nhưng Giót luôn tỏ thái độ ngang ngạnh, chống đối chính quyền cơ sở, không chấp hành đúng pháp luật, tập trung đông người, tham gia khiếu kiện kéo dài.
Khi huy động lực lượng đông anh em cán bộ chiến sĩ, thứ nhất là đảm bảo an toàn cho lực lượng tiến hành bắt khám xét và đồng thời cũng là an toàn cho chính đối tượng bị bắt.
Song song với đó thì cũng hạn chế tối đa cái việc tụ tập đông người.
Đặc biệt là những người dân hiếu kỳ cũng như cái sự kêu gọi kích động của Hà Văn Giót với những người thân trong gia đình cũng như đối với một số những cái trường hợp mà quá khích gây phức tạp thêm tình hình.
Đỉnh điểm, ngày 22 tháng 7 năm 2023, Công an huyện Than Uyên cử hai cán bộ điều tra phối hợp với Ban công tác mặt trận cơ sở đến nhà riêng của Giót làm việc.
Tuy nhiên, quá trình làm việc, Giót luôn có lời nói xúc phạm cán bộ, xúc phạm cơ quan nhà nước.
Kết thúc buổi làm việc, Giót yêu cầu xé biên bản ghi lời khai.
Đồng thời yêu cầu.
Vợ và con dâu chốt cửa bên ngoài, nhốt cán bộ công an đang thi hành công vụ, rồi thông báo cho nhiều người hiếu kỳ đến xem.
Từ đó gây áp lực đến chính quyền và lực lượng công an để đòi hỏi cơ quan chức năng trả lời những yêu sách vô lý về chế độ đền bù tái định cư thủy điện.
Hai cán bộ công an chỉ được thoát ra khi công an phối hợp với chính quyền vận động, tuyên truyền và giải cứu.
Đối tượng này đã có một cái tiền án 2 năm tù cũng về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Và sau khi chấp hành án về địa phương thì đối tượng thường xuyên có những cái biểu hiện bất mãn và có những hành vi kêu gọi tụ tập một số những cái đối tượng mà có biểu hiện không chấp hành cái chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước để gây phức tạp thêm tình hình trên địa bàn.
Trước những hành vi ngang ngạnh của Hà Văn Giót, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã xác lập chuyên án tập trung điều tra.
Kết quả xác minh, xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm bắt giữ hoặc giam giữ người trái pháp luật.
Vụ việc trên một lần nữa thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Việc người dân khiếu nại chính đáng sẽ được pháp luật công nhận.
Cơ quan chức năng sẽ có trách nhiệm giải quyết.
Những đối tượng khiếu kiện vô căn cứ, lan truyền thông tin thất thiệt, xúc phạm cơ quan nhà nước hoặc vào hùa gây rối trật tự công cộng, bắt giữ cán bộ sẽ bị pháp luật nghiêm trị.